Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới tại khu vực các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng, Tuyên Quang.
Do hình thành hồi tụ gió yếu trên mực 1.500 m và 3.000 m.
Vì vậy vẫn có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, cần đề phòng hiện tượng lốc sét và gió giật mạnh.
Các khu vực còn lại trời phổ biến ít mưa, trưa chiều trời nắng.
với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Cục bộ có nơi xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt cao nhất trưa chiều.
Có thể chạm ngưỡng 35 độ.
Phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác ở Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, cần đề phòng hiện tượng lốc sét và gió giật mạnh.
Các khu vực còn lại trời phổ biến ít mưa, trưa chiều trời nắng.
Với nhiệt độ thấp hơn phía đông, cao nhất là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Đối với khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tiếp theo, mưa nhanh chóng giảm, ban ngày trời có nắng.
Khiến nhiệt độ tăng nhanh từ 2 đến 3 độ so với.
24 giờ trước đó. Với mức nhiệt phổ biến trong 3 ngày tới sẽ là từ 30 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh còn lại của Trung Bộ từ Đà Nẵng đến Bình Thuận ít có sự biến động.
Phổ biến vẫn là trạng thái thời tiết ít mưa và ngày nắng với cường độ vừa phải.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều giao động trong ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Khu vực Tây Nguyên trong chiều tối chủ yếu có mưa xảy ra ở diện giải rác.
Còn ban ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
Là 28 ba mươi một độ, sau đó tăng lên từ 29 đến 32 độ trong ngày 14.
Tại khu vực Nam Bộ, dự báo trong hai ngày 12 và 13, gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Nên mưa gia tăng, cục bộ có mưa vừa mưa to, nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Sang đến ngày 14, mưa giảm, nhiệt độ sẽ tăng lên ở mức 31 ba mươi.